Là qua báo chí chúng ta đã tuyên truyền, đã tiếp thu được rất nhiều ý kiến liên quan đến sự góp ý vào việc xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội và dự thảo kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm tới đây.
Trong đó có rất nhiều những điểm mới. Và tôi thì phụ trách khối khoa giáo văn xã, thì tôi xem hết tất cả những ý kiến phản ánh đấy thì đều rất mừng.
Tức là đúng như các quy luật chúng ta đã nói, từng ngày từng ngày chúng ta đã chú ý hơn đến những vấn đề văn hóa, xã hội, giáo dục, khoa học, những vấn đề nền tảng mà thường là các nước đang phát triển.
Trong thời gian đầu bị sức ép về tăng trưởng kinh tế thì thường là không chú ý lắm đến các lĩnh vực này.
Và như các đồng chí đã phát biểu trước, điều đáng mừng là trong những thông tin phản ánh thì đã có rất nhiều những thông tin.
Nếu nhìn lại những năm trước đây chúng ta nói.
Rất nhiều về những bất cập, những tiêu cực, mặc dù những phản ánh đó là xây dựng nhưng mà nó cũng làm cho cái lòng tin chưa được tin tưởng lắm vào các cái đổi mới, nhất là trong lĩnh vực giáo dục.
Năm vừa rồi chúng ta thấy rõ ràng là chuyển biến rất khác.
Như cái tham luận của đồng chí tổng biên tập Vietnamnet vừa cũng đã nói.
Chính phủ thì rất là chia sẻ cái khó khăn.

Này ở đây thì tôi cũng nói rất nhiều lần về cạnh tranh thông tin trên mạng internet, mạng xã hội, từ đó để ra cạnh tranh về nguồn lực.
Đặc biệt là các cơ chế về tự chủ của các đơn vị sự nghiệp.
Thì đúng như các đồng chí đã nói, tự chủ là cần thiết.
Nhưng mà gắn với tự chủ thì nhất thiết phải có cơ chế đặt hàng hoặc là giao nhiệm vụ kèm theo điều kiện thực hiện nhiệm vụ cho các cơ quan báo chí.
Cái này chúng ta phải làm tốt hơn rất nhiều trong năm tới đây.
Tôi có báo cáo với đồng chí Võ Văn Thưởng, có trao đổi với anh em ban tuyên giáo và Bộ Thông tin Truyền thông.
Báo chí thì thường là lên tiếng rất mạnh mẽ về cái cơ chế tự chủ cho các khối khác, cho trường đại học, cho bệnh viện.
Nhưng mà gần như là anh em kiểu sĩ phu không muốn nói nhiều về cho chính mình.
Và thực sự các cơ quan.
Báo chí cũng gặp vấn đề rất lớn về việc này.
Chính phủ cần một đợt tuyên truyền vận động về một chính sách nào đó.
Ví dụ của Bộ Thông tin Truyền thông thì đâu có chỉ báo của Bộ Thông tin Truyền thông này.
Mà có những chính sách phải chuẩn bị từ lúc chuẩn bị ra chính sách cho đến khi ban hành và vận động tổ chức thực hiện.
Thì cái này chúng ta đúng ra là nhà nước phải có đặt hàng loạt giao nhiệm vụ cho báo chí. Vì tự chủ là mình không bao cấp nữa.
Cái này chúng ta phải làm mạnh mẽ hơn.
Cái chia sẻ thứ ba ở đây mà tôi cũng rất muốn là chia sẻ ngắn với các đồng chí.
Đấy là chúng ta đã cơ bản thực hiện tốt cái quy hoạch báo chí.
Thì hôm nay ở đây tôi cũng báo cáo rất thật với các đồng chí.
Cái việc mà quyết định thủ tướng quyết định quy hoạch báo chí cũng là một quá trình đặt lên đặt xuống.
Kết luận của Bộ Chính trị.
Như vậy là.
Từ năm 2017 đến 2019, 2 năm sau mới ký được quy hoạch và đến giờ phút này mới là cơ bản được một bước.
Và trong quá trình làm đấy thì chúng ta cũng đã thấy có những việc cần phải điều chỉnh.
Thì tôi cũng đã báo cáo với đồng chí Võ Văn Thưởng là tới đây đầu năm tới.
Thì cũng coi như là 2 năm chính thức thực hiện cái quy hoạch này.
Và cũng là 5 năm thực hiện luật báo chí.
Thì chúng ta sẽ rà soát, đánh giá lại.
Và có những sự kiến nghị điều chỉnh cần thiết vì mục đích cuối cùng của anh em chúng ta.
Là làm cho báo chí của Việt Nam phát triển, phát triển mạnh mẽ.